Trong những ngày qua, thời tiết có nhiều thay đổi thất thường, ban đêm lạnh và trưa chiều thì lại nắng nóng.
Cộng thêm với độ ẩm cao, ô nhiễm không khí khiến cho người cao tuổi dễ gặp phải các bệnh lý theo mùa.
Theo ghi nhận tại một số bệnh viện trên địa bàn thủ đô, hiện số bệnh nhân cao tuổi nhập viện đang có xu hướng tăng cao.
Ho nhiều 10 ngày liên tục. Sau khi tự uống thuốc nhưng không đỡ mà tình trạng bệnh có chiều hướng tăng lên.
Bà đã phải đến bệnh viện nghe chỉ định của bác sĩ. Tôi nghĩ chắc chắn là cái yếu tố thời tiết cũng là một cái yếu tố rất là ảnh hưởng rất là lớn đến cái sức khỏe, nhất là trong cái mùa này thì rất là hay gây cảm cúm và ho. Thế thì có thể là với bọn tôi thì có tuổi rồi thì.
Tại khoa khám bệnh B, Bệnh viện Hữu nghị Hà Nội, theo ghi nhận ngay từ sáng sớm đã rất đông bệnh nhân đến chờ khám.
Những ngày này, lượt khám và nhập viện cũng gia tăng đáng kể.
các bác sĩ cho biết thời tiết hiện tại
Thời tiết hiện tại là một trong những nguyên nhân chính khiến cho người cao tuổi dễ bị nhiễm bệnh và có thể trở nặng bởi sức đề kháng của người già thường kém.
Bên cạnh đó, đa số đều có bệnh lý nền.
Hưởng nhiều đến cái đường hô hấp. Thứ hai nữa là cái bệnh lý về tim mạch.
Thời điểm này thì cái số lượng bệnh nhân tăng huyết áp đến khám lại vì huyết áp dao động rất là nhiều.
Có thể trong thời gian ở mùa hè thì huyết áp của bác với cái đơn thuốc điều trị như thế nó ổn định.
Nhưng ở cái thời điểm này thì huyết áp, cái gọi là cái dao động của huyết áp nó sẽ lại thay đổi.
Chính phải đến để điều chỉnh lại cái đơn thuốc.
Và cái bệnh lý thứ ba nữa là bệnh lý về não.
Cái thời điểm này do nền nhiệt chênh và cái việc co thắt mạch rồi những cái biến cố xảy ra tương đối nhiều nên rất dễ gây đột quỵ.
Các chuyên gia khuyến cáo người cao tuổi cần có một chế độ ăn uống đầy đủ.
Chủ động có những hoạt động thể chất hợp lý để tăng cường sức khỏe.
Khi mà đi tập thể dục.
Chúng ta không nên đi ở cái thời gian ở buổi sáng quá sớm.
Ví dụ như là 5 giờ, 5 rưỡi là đi tập thể dục.
Thì ở cái thời điểm đấy rất dễ ảnh hưởng đến sức khỏe của người cao tuổi.
Chúng ta có thể đi tập ở cái thời điểm mà muộn hơn so với mùa hè.
Như vậy sẽ bảo đảm cho sức khỏe của mình hơn.
Bên cạnh đó, người cao tuổi cũng không được tự ý dùng đơn thuốc cũ để điều trị bệnh mới.
Đây là thói quen rất nguy hiểm nhưng vẫn thường được người dân sử dụng.